Trong ngày Chủ nhật, phong trào Hezbollah ở Liban đã phóng nhiều loạt rocket vào thị trấn Kiryat Shmona, miền Bắc Israel, để trả đũa cuộc tấn công của Israel ở miền Nam Liban mà họ cho rằng đã khiến một phụ nữ và ba trẻ em thiệt mạng.
Hezbollah cho biết mẹ của ba đứa trẻ là các bé gái từ 8 đến 14 tuổi đã bị thương trong vụ tấn công xảy ra vào ngày 4 tháng 11 khi chiếc ô tô đang di chuyển giữa các làng Anata và Aitarun gần biên giới Israel.
Trong khi đó, quân đội Israel cho biết những binh sĩ của họ có liên quan đến một phương tiện được xác định là phương tiện tình nghi vận chuyển những phần tử khủng bố ở Liban và đang xem xét báo cáo về việc có những dân thường ở trong đó.
Thủ tướng Liban Najib Mikati cũng đã lên tiếng chỉ trích Israel vì các cuộc tấn công ở miền nam của nước này. Ông Mikati cho biết chính phủ Liban sẽ gửi đơn khiếu nại lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Các cuộc đụng độ ở khu vực biên giới giữa Liban và Israel vẫn đang tiếp diễn.
Cũng trong ngày 5 tháng 11, hai chiến binh của lực lượng Hezbollah.
Và 4 dân thường đã thiệt mạng, trong khi 5 người khác bị thương.
Về phía Israel, quân đội nước này xác nhận một người Israel đã thiệt mạng trong một vụ tấn công do phong trào Hezbollah của Liban thực hiện qua biên giới.